Tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị tổng kết niên vụ cà phê 2017-2018, triển khai kế hoạch niên vụ 2018.
Niên vụ 2017-2018, diện tích cà phê của toàn tỉnh Đắk Lắk là hơn 200.000 ha, năng suất bình quân đạt 24,5 tạ trên 1 ha.
Sản lượng đạt gần 460.000 tấn, xuất khẩu cà phê đạt gần 200.000 tấn, chiếm 10,6% tổng sản lượng cà phê xuất khẩu của cả nước.
Kim ngạch xuất khẩu đạt trên 365 triệu đô la Mỹ, chiếm gần 10,5% tổng kim ngạch xuất khẩu cà phê của cả nước.
Xuất khẩu cà phê hòa tan đạt 4.330 tấn, kim ngạch đạt 26,8 triệu usd.
Sản phẩm cà phê của Đắk Lắk đã được xuất khẩu đến 62 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong niên vụ tới, để phát triển cà phê bền vững trong bối cảnh mới, tỉnh Đắk Lắk sẽ ổn định diện tích cà phê hiện có.
Đồng thời tăng cường mời gọi các nhà đầu tư vào đầu tư trong lĩnh vực chế biến sâu cà phê.
Và đẩy mạnh đăng ký bảo hộ chỉ dẫn địa lý cà phê Buôn Ma Thuột trên thị trường EU và Nhật Bản.